Với hành vi giết người, hai đối tượng là Nguyễn Tri Lăng sinh năm 1991 và Nguyễn Hồng Hoài sinh năm 2000.
Cùng chú tại thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 12, Nguyễn Tri Lăng và Nguyễn Hồng Hoài.
Đang nhậu cùng bạn tại quán karaoke trên địa bàn ấp Bà Gồng, thị trấn Ngăn Dừa, huyện Hồng Dân.
Thì gặp một người bạn đang nhậu cùng quán.
Tuy nhiên khi người này qua phòng của Lăng để mời bia thì xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Sau khi rời khỏi quán, Nguyễn Tri Lăng về nhà lấy một con dao, còn Nguyễn Hồng Hoài lấy một cây kéo.
Rồi điều khiển xe máy chạy dọc tuyến đường thị trấn Ngan Dừa để kiếm nam thanh niên kia để trả thù.
Khi thấy bị hại, Hoài và Lăng đã dùng dao kéo đâm chém liên tiếp vào vùng đầu.
Bị hại khiến nạn nhân bất tỉnh tại chỗ. Sau đó Lăng và Hoài ném hung khí xuống sông rồi lên xe tẩu thoát.
Hội, nơi thường trú ấp.